Chính sách khí hậu và bảo vệ môi trường được chính phủ Việt Nam rất quan tâm.
Coi là nhiệm vụ trọng tâm để góp phần phát triển nhanh và bền vững.
Để đạt được các mục tiêu cam kết đạt mức phát thải carbon trung tính vào năm 2050.
Khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo được xác định là giải pháp trọng tâm.
Các chính sách, cơ chế, giải pháp của Việt Nam thời gian qua được tập trung vào cải thiện môi trường kinh doanh.
Thúc đẩy khởi nghiệp sáng tạo, phát triển các ngành, lĩnh vực, các doanh nghiệp trên nền tảng ứng dụng mạnh mẽ các.
Thành tựu khoa học công nghệ, nhất là cuộc cách mạng 4.0. Đổi mới sáng tạo xanh là một hướng tiếp cận để thúc đẩy phát triển ở các nước trên thế giới.
Việc triển khai đổi mới sáng tạo xanh sẽ là một động lực mạnh mẽ để mở rộng thị trường và phát triển kinh tế bền vững.
Chuyển đổi năng lượng, xanh hóa, giảm phát thải là xu hướng phát triển toàn cầu.
Việt Nam là một trong những quốc gia hưởng ứng tham gia tích cực vào tiến trình trên.
Với việc thực hiện đổi mới sáng tạo xanh. Đổi mới sáng tạo xanh là việc cải tiến đối với phần cứng hoặc phần mềm của doanh nghiệp.
Liên quan đến sản xuất hoặc quy trình xanh, bao gồm đổi mới công nghệ để tiết kiệm năng lượng, giảm ô nhiễm, tái chế chất thải.
Thiết kế các sản phẩm xanh, phát triển các hoạt động quản lý môi trường của doanh nghiệp để thúc đẩy tính bền vững.
Đổi mới sáng tạo xanh có thể nâng cao hiệu suất của doanh nghiệp, đồng thời đáp ứng các yêu cầu bảo vệ môi trường.
với việc thực hiện đổi mới sáng tạo xanh đổi mới sáng tạo xanh có thể nâng cao hiệu suất của doanh nghiệp đồng thời đáp ứng các yêu cầu bảo vệ môi trường
Hoặc là tìm lên những cái thị trường mới. Rất ít các doanh nghiệp nhỏ thực sự đổi mới sáng tạo thực sự xanh. Vì vậy rõ ràng là về phía bản thân các cái doanh nghiệp thì vấn đề đặt ra rất là lớn đối với doanh nghiệp là làm sao để cho phải thay đổi cái nhận thức.
Hoặc là cố gắng làm sao để có được nguồn lực để có thể đầu tư vào các khoa học công nghệ tăng trưởng xanh.
Nhà nước đã có nhiều chính sách phát triển thị trường đổi mới sáng tạo xanh như chính sách tiêu chuẩn môi trường, tiêu chuẩn sản phẩm.
Chính sách về khí hậu, kế hoạch hành động quốc gia về tăng trưởng xanh, văn bản quy định hỗ trợ về hiệu quả sử dụng năng lượng.
Chính sách hỗ trợ cho sản xuất và tiêu dùng xanh, chương trình hành động quốc gia về sản xuất và tiêu dùng bền vững giai đoạn 2021-2025.
Luật Bảo vệ môi trường năm 2020 quy định về mua sắm xanh, kinh tế tuần hoàn, trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất.
Chương trình Nhãn dán xanh Việt Nam khuyến khích doanh nghiệp thiết kế và sản xuất sản phẩm thân thiện với môi trường.
Luật thuế thu nhập doanh nghiệp hiện hành quy định nhiều chính sách ưu đãi, khuyến khích doanh nghiệp đổi mới sáng tạo, hướng đến tăng trưởng xanh.
Những chính sách đó đã tạo hiệu quả trong công cuộc đổi mới sáng tạo xanh tại Việt Nam. Trong thời gian vừa qua thì Việt Nam chúng ta cũng đã thu hút được FDI ở mức khoảng tầm 9 tỷ đô la trong cái khoảng thời gian từ 2018 cho đến 2020, đầu tư vào các lĩnh vực năng lượng tái tạo, các lĩnh vực về máy móc thiết bị phục vụ cho sản xuất xanh và tiêu dùng xanh. Cùng với đó thì GDP của chúng ta đang ở mức khoảng tầm 6,7 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 với tốc độ tăng trưởng đạt khoảng tầm 10 cho đến 13%. Và hy vọng rằng là đến năm 2050 thì quy mô nền kinh tế xanh của chúng ta sẽ đạt được ở mức khoảng
Tuy nhiên, nguồn lực tài chính huy động để thực hiện cho các hoạt động này vẫn còn thấp so với nhu cầu thực tế.
Nhiều ngành công nghiệp hay doanh nghiệp vẫn đang gặp khó trong áp dụng các giải pháp tiết kiệm năng lượng.
Do hạn chế về tài chính, kỹ thuật, năng lực kiểm toán mức tiêu thụ năng lượng.
Việc đầu tư cái sản xuất xanh đó thì với cái chi phí ban đầu rất là nhiều.
Từ việc đầu tư về dây chuyền công nghệ sản xuất để đảm bảo việc sản xuất xanh.
Rồi đầu tư về các cái chi phí về nghiên cứu, chi phí về đầu tư.
Rồi chi phí về đào tạo cán bộ nhân viên để sử dụng cái dây chuyền đó.
Việc xây dựng và thiết lập hệ thống nhà máy xanh cùng với việc ứng dụng các công nghệ.
Đổi mới các thiết bị phần mềm quản lý được coi là bước chuyển mình quan trọng.
Đối với các doanh nghiệp sản xuất tại Việt Nam.
Để thực hiện có hiệu quả các mục tiêu phát triển bền vững.
Đó là một cái áp lực rất lớn đối với doanh nghiệp hiện nay.
Một mặt phải tìm mọi cái công nghệ để áp dụng vào cái vấn đề là sản xuất xanh.
Thì nó sẽ góp phần tăng chi phí.
Cộng với các yếu tố ảnh hưởng từ bên ngoài.
Các chi phí đầu ngoài tăng liên tục thì nó làm giảm cái lợi nhuận của công ty chúng tôi.
Như vậy thì bản thân doanh nghiệp chúng tôi bắt buộc phải.
Tiếp tục rà soát, soát xét, giảm tất cả các khoản chi phí không cần thiết.
Hàng năm, cái việc đầu tư trang thiết bị máy móc hiện đại.
Thì nó sẽ có rất là nhiều các cái giá trị.
Cái thứ nhất là nó giúp cho cái việc cập nhật.
Ứng dụng được các công nghệ mới nhất ở trong cái sản xuất.
Cái thứ hai là với cái cập nhật công nghệ đó, với các cái thiết bị hiện đại.
Thì nó sẽ giúp cho cái việc là nâng cao được cái năng suất lao động.
Và ngoài ra thì với cái sự phát triển.
Thì cái việc mà giúp cho cái việc tiết kiệm các cái nguồn năng lượng.
Khi mà sử dụng về cái nguồn điện, vân vân.
Thì nó sẽ giúp cho cái việc là giảm được các cái chi phí.
Và giúp cho cái khả năng cạnh tranh nó được tăng lên.
Về cơ bản, những chính sách hỗ trợ đổi mới sáng tạo có cả hai mặt.
Mặt cung ứng các yếu tố sức đẩy công nghệ để làm giảm chi phí sáng tạo.
Ra tri thức trước khi thương mại hóa.
Và mặt nhu cầu các yếu tố sức kéo thị trường, nâng cao lợi nhuận ròng từ bán hàng.
Khi thương mại hóa. Tuy nhiên, để được tiếp cận nguồn vốn này thì có không ít khó khăn.
Các chính sách, các chương trình hỗ trợ chưa được xây dựng ra một cách thân thiện.
Đối với cả doanh nghiệp cũng cản trở cái việc là tiếp cận của doanh nghiệp.
Đối với các chương trình này.
Có rất là nhiều chương trình hỗ trợ nhưng bản thân doanh nghiệp khi mà họ gặp.
Và khi mà họ tìm kiếm thông tin về các chương trình hỗ trợ này là họ rất là khó tìm.
Và ngay cả khi tìm được thì phải làm thế nào để có thể đáp ứng được các điều kiện.
Là đối tượng hỗ trợ thì cũng là khó, và ngay cả trong trường hợp khi họ là.
Dường như họ là đối tượng hỗ trợ đấy, thế thì các cái vấn đề liên quan đến nghĩa vụ của họ.
Trong việc là hoàn tất các thủ tục thanh quyết toán cũng gây trở ngại rất nhiều đối với doanh nghiệp.
Để đổi mới sáng tạo xanh, hiện còn nhiều khó khăn đang thách thức các đơn vị như.
Nguồn vốn và công nghệ hạn chế, các lợi ích và gánh nặng không cân xứng với nhau.
Thiếu sự tham gia do không có đủ ưu đãi cho từng quốc gia.
Vì vậy, việc triển khai và thực hiện đổi mới sáng tạo xanh đặt ra những yêu cầu.
Về việc xây dựng một khuôn khổ chính sách tổng thể, hợp lý trên nhiều lĩnh vực.
Vừa thúc đẩy đổi mới sáng tạo, vừa thúc đẩy chuyển dịch xanh trong doanh nghiệp. Một mặt thì chúng ta xem lại từ phía bản thân là phía cầu, là phía doanh nghiệp, một mặt chúng ta cũng phải xem lại phía cung là cơ quan quản lý nhà nước trong việc là xây dựng, thiết kế và triển khai các chính sách, thì các chính sách này liệu nó đã hỗ trợ doanh nghiệp cái hiệu quả hay chưa.
Thì đây rõ ràng là vấn đề cần phải xem xét. Trong một thế giới toàn cầu hóa và hội nhập để phát triển một nền kinh tế xanh.
Việt Nam rất cần tiếp cận với các kiến thức, kinh nghiệm, công nghệ tiên tiến, hiện đại của nước ngoài.
Việc thúc đẩy đổi mới sáng tạo xanh để thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Là cách tiếp cận phù hợp trong bối cảnh toàn cầu và trong nước hiện nay.
Các chuyên gia nhận định, để phát triển đúng hướng, nhà nước đóng vai trò dẫn dắt.
Tạo khung khổ pháp lý và có sự hỗ trợ ban đầu cho doanh nghiệp nghiên cứu, ứng dụng đổi mới sáng tạo xanh.